Để thích ứng với các cái biến đổi. Điều này cho thấy việc phát triển kỹ năng nghề gắn liền với tăng năng suất lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Việt Nam với lực lượng lao động trẻ dồi dào, nhưng nguy cơ về thất nghiệp và việc làm không bền vững là vấn đề Việt Nam vẫn đã và đang đối mặt.
Việc phát triển lực lượng lao động trẻ có tay nghề giúp Việt Nam chủ động thích ứng với bối cảnh mới và đón đầu cơ hội đầu tư.
Việc nâng cao chất lượng nguồn lao động đã được Thủ tướng Chính phủ ban hành trong chỉ thị 24.
Trong đó chỉ rõ những hoạt động từ công tác tổ chức đào tạo.
Nâng cao chất lượng các trường nghề, mô hình gắn kết đào tạo với doanh nghiệp, đảm bảo nguồn nhân lực tay nghề cao.
Mục tiêu năm 2020 đạt 65 70% lao động qua đào tạo.
Hợp tác quốc tế trong lĩnh vực đào tạo nghề không tách rời vai trò của doanh nghiệp trong nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Quy hoạch các trường nghề, tự chủ trường nghề, thí điểm đào tạo 9 cộng, đẩy mạnh phân luồng, v v.
Là những vấn đề trọng tâm để nâng cao chất lượng kỹ năng nghề lao động Việt.
Học tập kinh nghiệm của quốc tế từ công tác đào tạo, quản lý, các chương trình mô hình đào tạo kép.
Được coi là chìa khóa quan trọng trong việc đào tạo ra lực lượng lao động chất lượng quốc tế.
Giúp thích ứng với bối cảnh toàn cầu hóa, cách mạng công nghiệp 4 hiện nay.
Trong thời gian tới, chúng tôi không chỉ cung cấp các công cụ, thiết bị kỹ thuật.
Mà còn hỗ trợ nâng cao năng lực số hóa cho đội ngũ giảng viên giáo dục nghề nghiệp.
Thứ hai, chúng ta cần xác định rõ nhu cầu của thị trường lao động.
Chúng tôi cũng sẽ tập trung xây dựng những khóa học ngắn hạn.
Để đáp ứng nhu cầu của thị trường trong bối cảnh mới.
Cùng với hợp tác quốc tế, để xây dựng chiến lược phát triển nguồn nhân lực tay nghề cao trên diện rộng.
Không thể thiếu vai trò của doanh nghiệp, sự đồng hành của doanh nghiệp.
Các cơ chế chính sách về gắn kết với doanh nghiệp, hợp tác với doanh nghiệp trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Để mà trình với chính phủ điều chỉnh.
Chúng tôi cũng đã tổ chức làm việc với các doanh nghiệp, các tập đoàn.
Để nắm bắt cái nhu cầu.
Và tìm hiểu và tiến tới hợp tác với nhau.
Từ đó chúng ta xác định các tiêu chuẩn, xác định danh mục ngành nghề cần phải đào tạo.
Và phối hợp với nhau để đào tạo cùng với nhau.
Đặc biệt, nguồn nhân lực trong bối cảnh toàn cầu hóa không chỉ là lực lượng lao động đơn thuần.
Mà cần có kỹ năng thích ứng trong nhiều thị trường lao động.
Từ trình độ tay nghề, ngoại ngữ đến yêu cầu về bảo đảm an toàn lao động.
Lực lượng lao động Việt Nam cần tiệm cận dần và tiến tới tiêu chuẩn của lao động quốc tế.
Trong lộ trình này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đang ban hành thông tư quy định.
Danh mục ngành nghề bắt buộc phải qua đào tạo mới được tuyển dụng.
Trong đó sẽ có gần 160 nghề nguy hiểm độc hại, đặc biệt nguy hiểm sẽ được đưa vào thực hiện trước.
Trong việc xây dựng những cái danh mục cũng phải nói này, đây là cũng là một cái đặc thù tương đối của Việt Nam.
Chúng ta đi sâu vào những ngành nghề, đi sâu vào ngành nghề tương đối hẹp.
Tức là nghề cấp 4. Trong xây dựng của chúng tôi.
Nhưng chúng tôi luôn luôn cập nhật những cái.
Yêu cầu của thị trường lao động vì vậy là phải gắn với cái xu hướng phát triển của khoa học công nghệ.
Để đào tạo đáp ứng cái nhu cầu của thị trường lao động.
Với việc trở thành thành viên của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC và tham gia vào hiệp định CPTPP.
Đã mang lại cơ hội và thách thức đối với lao động Việt Nam.
Vì thế, việc nâng cao chất lượng nguồn lao động là điều tất yếu.
Việc học hỏi hợp tác với các quốc gia phát triển trên thế giới và có hệ thống đào tạo nghề tiến bộ.
Đồng thời thu hút nguồn lực từ các quốc gia này.
Là định hướng và tầm nhìn của giáo dục nghề nghiệp nước ta trong thời gian tới.